Xử. Đáng chú ý, trong phiên tòa sáng ngày hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát đã nêu quan điểm luận tội các bị cáo. Trước khi bước vào tranh tụng, đại diện.
Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa nêu quan điểm luận tội. Viện Kiểm sát cho rằng kết quả điều tra thẩm vấn công khai tại tòa xác định hành vi phạm tội của các bị cáo phù hợp với nội dung bản cáo trạng. Viện Kiểm sát đánh giá trong quá trình thực hiện dự án đầu tư dịch vụ truyền hình của Mobifone.
Các bị can ở mỗi vị trí vai trò khác nhau tại Mobifone, Bộ Thông tin và Truyền thông và công ty thẩm định giá Amax.
Đã có hành vi vi phạm pháp luật trong việc đề xuất dự án đầu tư, đánh giá về tài chính kinh doanh của AVG, thẩm định giá.
Sử dụng kết quả thẩm định giá trị doanh nghiệp trong đàm phán và quyết định giá mua cổ phần của AVG.
Trong việc lập trình dự án và quyết định phê duyệt dự án đầu tư, thanh toán.
Gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản của nhà nước với tổng giá trị thiệt hại hơn 6.500 tỷ đồng.
Đại diện Viện Kiểm sát xác định, trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Bắc Son giữ vai trò chính nên phải chịu trách nhiệm cao nhất.
Quá trình điều tra, bị cáo Son đã thừa nhận hành vi phạm tội, nhưng tại phiên tòa, bị cáo lại không nhận tội.
Sau đó lại thay đổi lời khai và nhận một phần tội.
Điều này cho thấy bị cáo Son chưa thành khẩn khai báo, chưa thật sự ăn năn.
Chưa khắc phục hậu quả về việc nộp lại số tiền 3 triệu đô la Mỹ đã nhận hối lộ.
Vì thế, cần phải áp dụng hình phạt thật nghiêm khắc mới tương xứng với hành vi phạm tội.
Bị cáo Lê Nam Trà dù mức độ phạm tội rất nghiêm trọng, nhận hối lộ số tiền đặc biệt lớn 2,5 triệu đô la Mỹ.
Chỉ sau bị cáo Nguyễn Bắc Son 3 triệu đô la Mỹ.
Nhưng bị cáo Trà thành khẩn khai báo, có ý thức khắc phục hậu quả nên được áp dụng nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Bị cáo Trương Minh Tuấn thành khẩn khai báo, chủ động.
Tích cực khai báo, có ý thức khắc phục hậu quả.
Khi thực hiện hành vi phạm tội là do bị cáo Nguyễn Bắc Son ép phải thực hiện.
Chứ không chủ định thực hiện nên được áp dụng các tình tiết giảm nhẹ.
Bị cáo Tuấn nhận hối lộ ít nhất với số tiền 200.000 đô la Mỹ.
Trong số 4 bị cáo bị truy tố về tội nhận hối lộ.
Các bị cáo khác cũng được đại diện Viện Kiểm sát áp dụng các tình tiết giảm nhẹ do thành khẩn khai báo.
Giúp cơ quan tố tụng nhanh chóng làm rõ bản chất vụ án.
Sau khi phân tích, đánh giá toàn bộ hành vi phạm tội của từng bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án cụ thể như sau.
Đối với nhóm tội vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguyễn Bắc Son, sinh năm 1953, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, từ 16 đến 18 năm tù.
Trương Minh Tuấn, sinh năm 1960, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, từ 6 đến 7 năm tù.
Lê Nam Trà, sinh năm 1961, cựu chủ tịch hội đồng thành viên Mobifone, từ 7 đến 8 năm tù.
Các bị cáo còn lại đề nghị mức án từ 2 đến 5 năm tù.
Đối với nhóm tội nhận hối lộ, Nguyễn Bắc Son, tử hình. Tổng hợp hình phạt hai tội là tử hình.
Trương Minh Tuấn 8 đến 9 năm tù. Tổng hợp hình phạt của hai tội là từ 14 đến 16 năm tù.
Lê Nam Trà 16 đến 17 năm tù.
Tổng hợp hình phạt của hai tội là từ 23 đến 25 năm tù.
Cao Duy Hải 11 đến 12 năm tù.
Tổng hợp hình phạt của hai tội từ 14 đến 16 năm tù.
Phạm Nhật Vũ, sinh năm 1973, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị AVG, từ 3 đến 4 năm tù về tội đưa hối lộ.
Phiên tòa sẽ tiếp tục diễn ra trong chiều nay với phần tranh luận của các luật sư bào chữa cho các bị cáo.
Bỏ trốn sau khi dùng dao đâm người khác gây thương tích nghiêm trọng rồi ra đầu thú.
Nguyễn Thanh Bình, 44 tuổi, trú tại xã Trung Hiệp, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long, vừa bị công an huyện Vũng Liêm ra quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam 3 tháng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào ngày 21 tháng 10, sau khi uống rượu, Bình và Trần Quang Liêu, chú tại huyện Vũng Liêm, rủ nhau đi đánh bia.
Do cây cú trong cá cược chấp điểm cho nên dẫn đến mâu thuẫn. Bình đến nhà người quen ở gần đó lấy con dao rồi quay lại tìm Liêu, đâm nhiều nhát làm Liêu đứt tụy, tràn dịch màn phổi với tỷ lệ thương tích là 48.
Sau khi gây án, Bình đã về nhà bỏ trốn và đến ngày hôm sau thì đến công an xã Trung Hiệp đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội vừa ra quyết định truy nã bị can đối với Trịnh Minh Hiếu và Tưởng Kim Hồng.
Là hai đối tượng đã hành hung nữ nhân viên phục vụ xe buýt vào ngày 20 tháng 10.
Vào ngày 20 tháng 10 năm 2019, chị Hinh phục vụ xe buýt tuyến 103B Mỹ Đình Hồng Quang đã bị một nhóm thanh niên trêu ghẹo.
Khi bị nhắc nhở, nhóm thanh niên đã hành hung chị Hinh gây thương tích phải điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Vân Đình.
Đến ngày 21 tháng 10 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ứng Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án và khởi tố bị can đối với ba đối tượng là Trịnh Minh Hiếu sinh năm 1995.
Tưởng Kim Hồng sinh năm 1987 và Phan Trung Đức sinh năm 1994 cùng chú tại Ứng Hòa về tội cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên, Hiếu và Hồng đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Nếu phát hiện đối tượng Hiếu và Hồng, người dân hãy báo ngay cho công an huyện Ứng Hòa số điện thoại 0243 3882 233 hoặc tổng đài 113.
Thiếu kiềm chế trước những mâu thuẫn nhỏ.
Nhiều vụ án thương tâm tiếp tục xảy ra.
Mới đây tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, hai người đã mất mạng, một người nguy kịch với nguyên nhân chỉ vì mâu thuẫn trong lúc mời rượu.
Trước đó vào khoảng 22 h 45 phút ngày 16 tháng 12, Công an huyện Diễn Châu nhận được thông tin về vụ tai nạn giao thông xảy ra tại đường liên xã Diên Thọ Diễn Lộc.
Tại hiện trường có 3 nam thanh niên bị thương nặng, trong đó một người đã chết là Cao Thái Dương, hai người còn lại là Cao Văn Chuyên và Lê Văn Anh được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Nhưng Lê Văn Anh đã không qua khỏi.
Tại hiện trường, lực lượng công an xác định đây không phải là một vụ tai nạn giao thông mà có dấu hiệu của tội phạm giết người.
Đến 20 h 30 phút ngày 17 tháng 12, lực lượng công an đã làm rõ thủ phạm gây án là Hoàng Trung và Nguyễn Xuân Ngọc cùng chú tại xóm 7 xã Diễn Thọ.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận mâu thuẫn với nhóm của Cao Thái Dương tại một quán nhậu.
Giữa hai nhóm thanh niên vốn không quen biết nhau, khi Cao Thái Dương mời rượu và bị Hoàng Trung từ chối.
Lê Văn Anh và Cao Văn Chuyên đã chặn xe của Hoàng Trung, Nguyễn Xuân Ngọc nhằm hành hung.
Lúc này Nguyễn Xuân Ngọc đã rút dao thủ sẵn trong người và đâm liên tiếp vào người của Dương Anh và Chuyên khiến cho hai người chết, một người bị thương nặng.
Ngay sau khi gây án, Trung và Ngọc đã rời khỏi nơi cư trú cho đến khi được vận động và ra đầu thú.
Vụ án trên bàn nhậu tại An Giang là một bài học điển hình từ rượu bia.
Mặc dù liên tục bị lên án, thế nhưng nhiều người vẫn chủ quan không lường trước được những hệ lụy.
Khi tham gia vào các cuộc nhậu.
Ghi nhận tại An Giang là địa phương đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ án mạng sau khi uống rượu bia.
Đáng lo ngại hơn là theo thống kê, đa phần người phạm tội có sử dụng rượu bia lại là thanh niên.
Đã nhiều ngày trôi qua, nhưng ông Huỳnh Văn Tiền, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên.
Vẫn còn chưa hết bàng hoàng vì câu chuyện xảy ra với gia đình của mình.
Vào chiều ngày 9 tháng 9 năm 2019, chỉ vì can ngăn một vụ ẩu đả trong.
Mà anh Huỳnh Văn Vô, sinh năm 1993, con trai ruột của ông.
Đã bị đối tượng Ngô Minh Tài, sinh năm 1990, trú tại phường Đông Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Xông đến đâm một nhát dao chí mạng làm anh tử vong trên đường đi cấp cứu.
Mình có nói anh em mà không có chuyện gì xảy ra trơn trọi mà để nó chết cái mình thấy nó vô lý gì đó.
Nghe tin cái sửng sốt cho bà này bà té bà xỉu mấy lần luôn.
Rồi mấy gì nữa ra ngoài xỉu lên đi xuống rồi tôi nói thôi giờ lỡ rồi biết sao giờ.
Là đôi bạn thân từ nhỏ, nhưng chỉ vì chút mâu thuẫn không đáng.
Mà Lê Thanh Ngân sinh năm 1999, cư trú tại xã Lương Phi, Tri Tôn đã giết chết bạn mình.
Là Đặng Văn Thông sinh năm 1997 bằng 4 nhát dao vào tối ngày 5 tháng 11 năm 2000.
Khi Thông cho rằng Ngân chia tiền nhậu không đều.
Đó cũng xỉn quá xỉn, tại vì anh em nhậu từ chiều là.
Thằng nhậu 2 lít, lên trên quán Kim Hậu là 8 người uống thêm 2 thùng rưỡi.
Về tới nhà uống thêm 8 lon nữa.
Và trong lúc xỉn quá thì nên không kiềm chế được bản thân.
Em cũng rất hối hận vì việc làm của mình.
Lúc đó em tỉnh táo một xíu thì cũng không có đến độ anh vậy.
Mọi việc gì nó cũng làm, như nó mần mướn, rồi về rảnh rỗi thì nó cũng phụ cha nó làm ruộng.
Nhờ nó mà lợp được cái mái nhà nè, rồi nó hứa nó làm cái mái đằng trước rồi nữa.
Tính làm cái chút chút từ từ từ vậy, chưa có được cái gì hết trơn.
Các buổi tụ họp, gặp gỡ bạn bè vào chiều tan tầm là cái cớ cho những người có thói quen uống rượu sử dụng một cách thoải mái.
Những vụ tai nạn giao thông đau lòng, những vụ án thương tâm xảy ra từ rượu là minh chứng rõ nhất hệ lụy từ việc uống rượu bia say, không làm chủ được hành vi của mình.
trong năm hai nghìn mười chín thì trên địa bàn tỉnh an giang đã xảy ra mười vụ án mạng
Thì trên địa bàn tỉnh An Giang đã xảy ra 10 vụ án mạng.
Liên quan đến 10 người chết thì mâu thuẫn là do sau khi sử dụng rượu bia, tình trạng uống rượu bia dẫn đến xô xát, đánh nhau, thậm chí là gây mất an ninh trật tự và gây bức xúc trong xã hội.
Những người lạm dụng uống rượu bia say có hành vi vi phạm pháp luật là không chấp nhận được, đáng lên án và phải bị pháp luật trừng trị.
Đề nghị người dân hãy xem những vụ việc trên như một lời nhắc nhở, tự răn đe bản thân để không trở thành nạn nhân tương tự.
Thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản.
Đối tượng Trần Nhật Minh sinh năm 1994, trú tại phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, vừa bị công an thành phố Đồng Hới bắt giữ để điều tra.
Minh là đối tượng nằm trong chuyên án được công an thành phố Đồng Hới xác lập trước đó để đấu tranh với hành vi trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn.
Tại cơ quan điều tra, Minh khai nhận đã thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn, trong đó có 4 vụ đối tượng thực hiện một mình, 2 vụ thực hiện cùng với đối tượng Trần Phan Hoàng trú tại phường Bắc Nghĩa, thành phố Đồng Hới.
Tài sản trộm cắp chủ yếu là máy tính xách tay, điện thoại, máy tính bảng, xe máy với tổng giá trị gần 100 triệu đồng.
Lực lượng công an thành phố Đồng Hới đã thu hồi tài sản gồm một xe máy, một máy tính bảng có trị giá khoảng 30 triệu đồng để trả lại cho bị hại.
Sau nhiều tháng trinh sát theo dõi, nắm chắc quy luật hoạt động, vào ngày 19 tháng 12, một tổ công tác của Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với đội đặc nhiệm của Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã đột kích nhà của ông Nguyễn Văn Đại, 65 tuổi, ở thôn Tân Tiến, xã Iena, huyện Krông Anna.
Tại đây, tổ công tác đã bắt quả tang 44 con bạc gồm cả nam và nữ đang sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Tất cả các con bạc này đều đến từ các huyện và thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk.
Chủ sòng bạc là Đoàn Đức Thuận, 52 tuổi, ở xã Iana, huyện Krông Anna.
Thuận luôn đứng ra tổ chức cho các con bạc đánh sóc đĩa và hưởng phần trăm lợi nhuận sau mỗi lần sát phạt.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan công an, Thuận luôn thay đổi vị trí đánh bạc và thuê người cảnh giới.
Tại chiếu bạc và trên người các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ gần 400 triệu đồng tiền mặt, hàng chục điện thoại di động, xe ô tô, xe gắn máy và các dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc.
Ngay trong đêm, cả 44 con bạc đã được đưa về trụ sở công an tỉnh Đắk Lắk để phân loại, xử lý theo quy định của pháp luật.
Đang vận chuyển trái phép 54 kg pháo vượt biên giới từ Trung Quốc về Việt Nam, đối tượng Lù Chí Tuyền, người dân tộc Nùng trú tại thôn Pha Long 2, xã Pha Long, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, đã bị Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai phát hiện bắt giữ.
trước đó vào khoảng mười chín h ba mươi phút ngày mười tám tháng mười hai
Tại khu vực thôn Xả Trải, xã Pha Long, huyện Mường Khương, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ Lù Chí Tuyền đang điều khiển phương tiện xe gắn máy chở hai bao tải bên trong có chứa pháo hoa.
Bên ngoài có ghi chữ Trung Quốc, có trọng lượng 54 kg.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lù Chí Tuyền khai nhận số pháo trên đối tượng đã mua tại chợ Lao Kha, huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc với giá 3 triệu đồng, với mục đích là mang về để bán kiếm lời.
Khi đối tượng vừa vượt biên giới về Việt Nam.
Thì đã bị lực lượng bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ.
Còn tại Yên Bái, khi đang vận chuyển nhiều hàng hóa không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lái xe Ngô Văn Khoái đã bị Công an tỉnh Yên Bái phối hợp với đội quản lý thị trường số 7, Cục Quản lý thị trường tỉnh Yên Bái tiến hành kiểm tra và tạm giữ.
Tại km 6 đường cao tốc Nội Bài Lào Cai, thuộc địa phận xã Kim Anh, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái đã tiến hành kiểm tra xe ô tô chở khách do lái xe Ngô Văn Khoái.
Trú tại xã Tam Đa, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh điều khiển.
Phát hiện trên xe có chở 23 thùng hàng chứa giày dép, váy áo, bánh kẹo và các thiết bị điện tử.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ với tổng giá trị trên 100 triệu đồng.
Lái xe khai nhận vận chuyển thuê cho nhiều chủ hàng và đang trên đường từ tỉnh Lào Cai về Bắc Ninh để tiêu thụ.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái đã tạm giữ số hàng trên để xác minh và xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tấn Tài.
Phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.